Ngày 9 tháng 1, phiên tòa xử hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng phạm tiếp tục với phần tranh luận.
Bào chữa cho nhóm bị cáo là cấp dưới của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nhiều luật sư cho rằng thân chủ của mình chỉ là người thừa hành nhiệm vụ.
Còn người chịu trách nhiệm là lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố khi đó.
Theo các luật sư bào chữa cho các bị cáo dưới quyền hai cựu lãnh đạo Đà Nẵng.
Các bị cáo này không phải là người tham mưu đề xuất.
Đồng thời cũng không phải là đồng phạm giúp sức cho các bị cáo Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến.
Bởi tất cả các chủ trương đều đã được Ban Thường vụ Thành ủy và Hội đồng nhân dân thông qua.
Người chịu trách nhiệm chính là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đây là quy trình khép kín của thành phố Đà Nẵng trong cải cách hành chính.
Bất kỳ văn bản nào khi ban hành cũng căn cứ vào chủ trương của thành phố Đà Nẵng.
Về việc định giá, về giá đất trên địa bàn thành phố, về bồi thường tái định cư.
Và việc các bị cáo ký là làm tròn chức trách nhiệm vụ được giao.
Việc các bị cáo chấp hành mệnh lệnh theo chỉ đạo của cấp trên.
Hoặc tham gia trình ký theo chức trách nhiệm vụ đúng quy trình.
Tuy có sai sót nhưng ở mức độ nhất định, gây thất thoát tài sản nhà nước ở mức độ nhất định.
Không phải giúp sức như cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Ngọc Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đề nghị hội đồng xét xử không xem xét trách nhiệm hình sự.
Đối với thân chủ của mình ở tội vi phạm quy định về quản lý đất đai.